Theo Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tính chung trong 5 tháng đầu năm 2000.
Tổng vốn đầu tư từ Việt Nam ra nước ngoài cấp mới và tăng thêm đạt 183 triệu đô la Mỹ.
Trong đó có 55 dự án được cấp chứng nhận đăng ký đầu tư mới với tổng vốn đầu tư bên Việt Nam đạt 98,3 triệu đô la Mỹ.
Có 14 lượt dự án điều chỉnh vốn đầu tư với vốn đầu tư Việt Nam tăng thêm là 84,8 triệu usd.
Tính theo lĩnh vực thì lĩnh vực hoạt động chuyên môn khoa học, công nghệ dẫn đầu về vốn đầu tư của Việt Nam ra nước ngoài.
Với tổng vốn đăng ký mới và tăng thêm là 81,9 triệu đô la Mỹ, chiếm 44,7% tổng vốn đầu tư.
Lĩnh vực ngân hàng đứng thứ hai với 37,1 triệu đô la Mỹ và chiếm 20,3%.